Ngành công nghiệp chế biến, chế tạo tiếp tục là động lực tăng trưởng chính và có đóng góp lớn nhất vào mức tăng trưởng chung của toàn ngành công nghiệp.
Sự góp mặt của ngành này đã tạo ra một số ngành công nghiệp mới có mật độ tập trung cao, thúc đẩy phát triển doanh nghiệp ngành chế tác có quy mô lớn, sử dụng công nghệ và trình độ quản lý cao.
Tuy nhiên, tăng trưởng ngành công nghiệp chế biến chế tạo trên phương diện đóng góp vào GDP lại đang có xu hướng chững lại.
Vì sao lại như vậy và giải pháp nào để thúc đẩy ngành công nghiệp chế biến chế tạo?
Ngay trong lĩnh vực xuất khẩu giày dép, khối doanh nghiệp FDI trong ngành da giày cũng nắm hơn 70% tỷ trọng trong tổng kim ngạch chung 16,49 tỷ đô la Mỹ của toàn ngành.
Với ngành dệt may, tình hình cũng không khả quan hơn, dù kim ngạch xuất khẩu đến nay đạt 29,8 tỷ đô la, nhưng kim ngạch chủ yếu rơi vào các doanh nghiệp FDI.
Thậm chí, nguồn thu chính của nhiều địa phương chỉ trông cậy vào những doanh nghiệp FDI có quy mô lớn.
Hiện nay, ngành công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam gặp ba vấn đề quan trọng nhất liên quan đến chất lượng, thời hạn giao hàng và các chi phí sản xuất đang ở trong giai đoạn chưa phát triển. Liên quan đến chất lượng, thời hạn giao hàng thì chúng tôi cũng đang hỗ trợ cho các doanh nghiệp liên quan đến nâng cao trình độ sản xuất, trình độ kinh doanh. Còn liên quan đến chi phí sản xuất thì bản thân doanh nghiệp nỗ lực không thôi thì cũng không đủ. Thì chúng tôi mong rằng những cái hỗ trợ từ chính phủ khi mà đầu tư của các trang thiết bị, nó sẽ giảm được chi phí trong đầu tư trang thiết bị phục vụ cho sản xuất.
Bên cạnh đó, tỷ lệ nhập khẩu lớn về nguyên, nhiên liệu, nhất là nguyên liệu gia công sản xuất, thể hiện tính gia công trong ngành còn lớn, phụ thuộc nhiều vào thị trường cung cấp ở bên ngoài.
Khiến nền kinh tế gặp bất lợi mỗi khi giá cả thế giới biến động tăng, làm giảm tăng chi phí sản xuất trong nước.
Giảm khả năng cạnh tranh của hàng hóa xuất khẩu.
Bên cạnh đó, hiệu quả sản xuất lĩnh vực cơ khí còn thấp, trình độ thiết kế chế tạo chưa đủ chủ động để sản xuất được nhiều sản phẩm có giá trị và có hàm lượng công nghệ cao để giải quyết những vấn đề ngành đặt ra nhằm đáp ứng nhu cầu thị trường.
Sản xuất công nghiệp vẫn chưa tham gia được nhiều vào mạng sản xuất và chuỗi giá trị toàn cầu, đặc biệt là trong các ngành sản xuất cho xuất khẩu như dệt may, da giày. Thưa quý vị và các bạn, những thách thức và nguy cơ sụt giảm tăng trưởng ngành công nghiệp chế biến chế tạo đang hiện hữu. Vậy làm gì để duy trì tốc độ tăng trưởng, cải thiện?
Việt Nam nên ưu tiên nâng cao năng suất và khả năng cạnh tranh của các doanh nghiệp tư nhân trong nước trong giai đoạn phát triển tiếp theo như một phần không thể thiếu trong cải cách đầu tư công, doanh nghiệp nhà nước và chính sách thu hút, sử dụng đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
FDI hôm nay mới chỉ đem lại tác động trực tiếp là việc làm, xuất khẩu trực tiếp.
Thành công đặt ra là phải làm sao kết nối được doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp đầu tư để tạo động lực cho các ngành công nghiệp, ngành sản xuất.
Đặt ra yêu cầu cho ngành công nghiệp Việt Nam phải duy trì và cải thiện hơn nữa các kết quả đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là chú trọng đến các chỉ số phản ánh quy mô và chất lượng giá trị gia tăng trong các ngành chế biến chế tạo.
Trên thực tế, những hạn chế tồn tại của ngành công nghiệp chế biến chế tạo đã và đang được các bộ ngành nhìn nhận, khắc phục.
Cùng với nỗ lực tự nâng cao năng lực chất lượng, năng suất lao động từ phía doanh nghiệp.
Hy vọng sẽ tạo ra động lực mạnh mẽ hơn nữa cho tăng trưởng kinh tế đất nước.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ năm.
Phát lại vào lúc 6 h và 14 h 30 phút ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
chương trình xin được tạm dừng tại đây xin kính chào và hẹn gặp lại